Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang đề xuất với các cơ quan chức năng lùi thời gian nhận trợ cấp thất nghiệp.
Đối với người lao động nếu đang phải đi cách ly y tế hoặc bị nhiễm COVID-19.
Mà không thể đến nhận tiền trợ cấp thất nghiệp theo quy định.
Điều này nhằm bảo đảm quyền lợi cho người lao động trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến ngày càng phức tạp.
Dịch COVID-19 đã và đang gây ảnh hưởng trực tiếp và gián tiếp một cách tiêu cực.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các ngành nghề lĩnh vực.
Nhiều doanh nghiệp bị thu hẹp các hoạt động hành vi sản xuất kinh doanh.
Nhất là trong ngành dệt may và da giày, dịch vụ, du lịch và bán lẻ.
Dẫn đến một bộ phận người lao động bị mất việc làm.
Trong trường hợp người lao động thất nghiệp làm chế độ hưởng trợ cấp bảo hiểm thất nghiệp.
Mà thuộc đối tượng bị cách ly y tế hoặc phải điều trị COVID-19.
Thì Bảo hiểm xã hội đề xuất cơ quan chức năng cho phép lùi thêm thời gian nhận tiền trợ cấp thất nghiệp.
Bằng thời gian cách ly y tế hoặc điều trị do nhiễm COVID-19 để bảo đảm quyền lợi cho người lao động.